Qua ngày. Nếu như không có tấm thẻ bảo hiểm y tế dành cho hộ nghèo, có lẽ anh Dũng chỉ còn biết ngậm ngùi nhìn con đau đớn, lên cơn co giật khi không có tiền để chữa bệnh.
Những căn bệnh quái ác đi theo suốt cuộc đời hay những ca trọng bệnh đòi hỏi chi phí chữa trị cao, thời gian điều trị kéo dài giúp cho người có bảo hiểm y tế nhận rõ được lợi ích của tấm thẻ.
Việc cấp phát thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo được khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe chính là một trong những hình thức nhằm bảo đảm quyền lợi an sinh cho người nghèo.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi, hộ nghèo được nhà nước hỗ trợ 100% kinh phí sử dụng bảo hiểm y tế, hộ cận nghèo được hỗ trợ 70% kinh phí.
Với chính sách ưu đãi này, nhiều người bệnh đã được điều trị miễn phí hoặc được chi trả hỗ trợ với số tiền lớn.
Cháu là bệnh của cháu rất là nặng, viện phí là rất là cao, là hơn 100 triệu.
Nhờ có bảo hiểm mà trả được cho cháu là 80%, là còn lại là gia đình trả là 21 triệu.
Nhờ có bảo hiểm cho nên là mới chữa được bệnh cho bé, còn nếu như mà không có bảo hiểm thì chắc gia đình cũng không chạy kịp để mà chữa cho bé.
Tại vì cái bệnh của bé là phải chữa kịp thời mà số tiền đó thì lớn quá.
Hàng năm, việc cấp thẻ bảo hiểm y tế cho hộ nghèo, cận nghèo được tiến hành dựa trên danh sách xác lập từ các cuộc họp được bình xét tại nơi cư trú.
Danh sách này phụ thuộc vào.
Kết quả rà soát của ngành lao động thương binh và xã hội và được Ủy ban nhân dân các cấp phê duyệt.
Có thể nói thông qua chính sách này, hàng nghìn hộ nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa đã được trao nhiều cơ hội khám và điều trị bệnh.
Đảng và Nhà nước đưa cái đối tượng nghèo và cận nghèo vào luật bảo hiểm y tế, thể hiện sự quan tâm với cái đối tượng này một cách đặc biệt.
Sự chăm sóc y tế cho người nghèo, cận nghèo.
Từ cái nguồn tài chính của quỹ bảo hiểm y tế thì giúp cho họ tiếp cận được những dịch vụ y tế mà nếu như không có quỹ này thì chắc chắn họ không thể tiếp cận được.
Đây là một cái nền tài chính cứu cánh cho những người nghèo, tạo sự công bằng trong khám chữa bệnh.
Từ những người có thẻ thì những người nghèo, cận nghèo hay những người có thẻ bảo hiểm y tế như nhau cả.
Tức là khi quyền lợi thì sẽ được hưởng theo cái bệnh tật, chi phí tới đâu thì quỹ bảo hiểm y tế chạy tới đó trả.
Cái thứ hai là nó đỡ đi cái mặc cảm.
Trước đây là không có chính sách này thì thường là phải duyệt, phải xin cho từ xã phường lên thì mới được miễn phí.
Ngày hôm nay thì không có cái công đoạn đó thì nó giảm đi cái mặc cảm xin cho nhiều quá khứ.
Và cái cuối cùng là nguồn tài chính quỹ y tế đã giúp cho không những người nghèo, người cận nghèo.
Mà cả những người dân thoát khỏi cái bẫy nghèo do bệnh tật mang lại.
Việc cấp phát thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo và người cận nghèo là việc làm quan trọng trong công tác giảm nghèo.
Và bảo trợ xã hội, bởi không chỉ giúp các hộ nghèo, cận nghèo trong kinh phí khám chữa bệnh, giúp giảm bớt gánh nặng chi phí y tế.
Việc hỗ trợ mua bảo hiểm y tế và tăng mức hưởng bảo hiểm y tế còn giúp nâng cao nhận thức, thay đổi ý thức về khám chữa bệnh cho người dân.
Những buổi vào bản tuyên truyền trực tiếp như thế này của chị Vi Thị Tố Loan tại xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An không phải là ít.
Mới đây, phòng dân số huyện bắt tay với bảo hiểm xã hội huyện thực hiện.
Công tác tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình và bảo hiểm xã hội tự nguyện thì những lần vào thăm bản của chị nhiều hơn.
Con đường vào bản Cò Phạt vào mùa mưa hầu như ít người qua lại, trời nắng cũng không dễ đi lại.
Chỉ cách trung tâm xã Môn Sơn 20 km, nhưng vào được đến bản, ngồi tuyên truyền thế này, chị Loan mất cả một buổi sáng.
Để có thể ngồi được với người dân như hôm nay, chị Loan đã phải hẹn trước cả tuần.
Để những người đi làm nương xa trong lõi rừng có thể về được.
Công tác và phát thẻ bảo hiểm thì hầu như là 100% các hộ gia đình ở đây là có thẻ bảo hiểm và sử dụng thẻ bảo hiểm thì bà con cũng biết sử dụng, là bà con lấy thẻ bảo hiểm ra ngoài trạm y tế khám và lấy thuốc miễn phí ở tại cơ sở y tế. Một số chị em thì mang thai thì ít nhất các chị em cũng 3 tháng đi kiểm tra thai một lần để mà bảo đảm được sức khỏe cho mẹ và con. Nói chung là ý thức họ thấp, cho nên là tôi một tuần tôi phải đi 3 lần để tuyên truyền về chăm sóc.
Sức khỏe ban đầu thứ nhất là về phần khám thai, là một ý nhất là một bà mẹ mang thai là phải đến khám 3 lần.
Trở lên với là những cái đối tượng suy dinh dưỡng là hàng tháng tôi phải đến cơ sở để vận động và cân trẻ để theo dõi hàng tháng.
Thứ hai nữa là về sử dụng những cái bảo hiểm y tế.
Thẻ bảo hiểm y tế là dân nói chung là phải.
Trăm phần trăm là phải sử.
Bảo hiểm y tế để sử dụng để mình ốm đau.
Đi khám để khỏi ảnh hưởng đến cái kinh phí khám chữa bệnh cho bản thân mình.
Tại bản Cò Phạt, nơi 100% người dân tộc Đan Lai sinh sống.
Một dân tộc cách đây chục năm vẫn còn ít giao lưu hòa nhập với cộng đồng, thế giới bên ngoài.
Nơi đây có đến trên 90% hộ đói nghèo và việc phát triển bảo hiểm y tế miễn phí cho người nghèo.
Sẽ không có tác dụng nếu như người dân không quan tâm.
Và không biết.
Đến các dịch vụ y tế và lợi ích khi có thẻ bảo hiểm y tế.
Xã Môn Sơn đây là cái xã vùng sâu vùng xa.
Thì đặc biệt cái công tác khám chữa bệnh ở đây là người dân rất cần y tế.
Tại địa bàn này thì chúng tôi là làm công tác vận động.
Người dân ốm đau thì đến tại trạm y tế để khám và phát hiện bệnh.
Và đặc biệt là được cấp 100% thuốc bảo hiểm để cho bà con người ta sử dụng.
Và một cái nữa là muốn nói đến cái vấn đề hiệu quả.
Sử dụng của thuốc.
Thì bệnh nhân rất là hài lòng về cái công tác phục vụ.
Và đặc biệt là thuốc cấp hàng ngày của bảo hiểm y tế.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động mà những người xưa nay ít đi khám bệnh.
Này đã hiểu được tầm quan trọng của việc chăm sóc sức khỏe.
Và thường xuyên sử dụng tấm thẻ bảo hiểm y tế để khám và điều trị bệnh.
Có thẻ bảo hiểm y tế thì người dân sẽ được hưởng các quyền lợi như.
Đi sinh hoặc đi khám bệnh chữa trị này.
Nó là đỡ được các khoản như tiền các khoản chi phí này nọ đối với người dân.
Trên thực tế, theo phản ánh của một số trưởng thôn bản.
Vẫn còn một bộ phận người dân là đồng bào các dân tộc thiểu số coi nhẹ vấn đề này.
Một bộ phận người dân khi được thông báo đến nhận thẻ còn không muốn đến nhận.
Hoặc khi nhận thẻ có sai sót về thông tin.
Chưa báo cơ quan chức năng để bổ sung, sửa đổi kịp thời.
Dẫn đến khi mắc bệnh mới tìm thẻ, đổi thẻ.
Và không có thẻ.
Một số khác chưa thực sự quan tâm đến giá trị của thẻ bảo hiểm y tế.
Khi cấp chính quyền địa phương lập danh sách cấp thẻ đã bỏ sót đối tượng.
Đến khi ốm đau nằm viện không có thẻ.
Để tránh tình trạng bỏ sót đối tượng bảo hiểm xã hội.
Huyện Con Cuông đã phối hợp với phòng dân số công an huyện.
Và Phòng Lao động Thương binh và Xã hội.
Để lập đối chiếu các danh sách liệt kê chính xác.
Để cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí cho người dân thuộc diện được hưởng.
Phát triển và để nâng cao nhận thức cho người Đan Lai.
Trong đó Bảo hiểm xã hội Con Cuông hỗ trợ cho chính quyền địa phương ở đây là thứ nhất.
Đi vào đến tận người dân là điều tra các hộ khẩu nhân khẩu.
Tham mưu cho chính quyền địa phương là cấp những cái giấy của người dân.
Sau đó là Bảo hiểm xã hội Con Cuông là hỗ trợ cấp cái thẻ bảo hiểm y tế.
Của ngân sách nhà nước đóng để người dân hưởng các chính sách.
Và phát triển cái kinh tế xã hội ở những cái vùng dân tộc Đan Lai.
Về công tác tuyên truyền là công tác quan trọng nhất và chính trị nhất của huyện.
Muốn đưa cái kinh tế và xã hội và an ninh ổn định thì bắt buộc phải tuyên truyền cho người dân.
Những cái gì mà trách nhiệm của người dân và những cái gì cộng đồng đã hỗ trợ cho người dân.
Đó là một trong những cái biện pháp là tốt nhất để là ổn định cái an ninh và chính trị.
Và phát triển kinh tế trên địa bàn huyện.
Trong quá trình vận động phát triển đối tượng.
Bảo hiểm xã hội huyện Con Cuông luôn chú trọng phân tích tình hình.
Để tiếp tục nâng tỷ lệ bao phủ.
Xác định số người tham gia bảo hiểm y tế đạt tỷ lệ cao nhưng chưa bền vững.
Có thể biến động, trong đó nhiều thành phần được ngân sách nhà nước hỗ trợ mua thẻ.
Huyện chủ động thực hiện phương thức chỉ đạo linh hoạt, khắc phục những tồn tại hiện có.
Tạo đòn bẩy phát triển đối tượng.
Bởi vậy hàng năm, số người tham gia tăng, quyền lợi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bảo đảm.
Song song với đó, việc tuyên truyền phát triển đối tượng được đẩy mạnh.
Thực hiện mọi cái chỉ đạo của các cái lãnh đạo cấp trên thì chúng tôi tranh thủ mọi cái cơ hội, mọi cái phối hợp với các ban ngành như hội phụ nữ, hội nông dân, hội cựu chiến binh. Giống như hôm nay thì chúng tôi phối hợp với là trạm y tế xã thực hiện ngày tiêm chủng với các bà mẹ phụ nữ và trẻ em, thì chúng tôi thực hiện phối hợp để đến tại đấy tuyên truyền cho đến.
Bối cảnh phát triển bền vững chính sách bảo hiểm y tế gặp nhiều vấn đề thách thức như vấn đề già hóa dân số.
Mô hình bệnh tật thay đổi và nhất là khám chữa bệnh bảo hiểm y tế không ngừng gia tăng.
Từ năm 2017, quỹ bảo hiểm y tế bắt đầu trong tình trạng chi vượt quá thu trong năm.
Điều này đòi hỏi phải tập trung thực hiện quyết liệt và đồng bộ nhiều giải pháp.
Để hướng tới mục tiêu bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân và bảo đảm phát triển bảo hiểm y tế bền vững.
Hàng năm thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã cùng với các cơ sở khám chữa bệnh trong ngành y tế phục vụ trên 100 triệu lượt người khám chữa bệnh.
Có thể nói là chưa bao giờ mà chúng ta đảm bảo được cái nguồn kinh phí một cách ổn định, cơ bản.
Cho các cơ sở khám chữa bệnh với số chi hàng năm lên tới hàng chục ngàn tỷ đồng.
Chúng tôi hoàn toàn có cơ sở để tin rằng là đến năm 2020 sẽ hoàn thành được mục tiêu chính phủ giao.
Là 90,7% dân số có bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên là để hoàn thành cái mục tiêu đó.
Thì ngành bảo hiểm xã hội đã phối hợp rất là chặt chẽ với Bộ Y tế.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội để đề xuất với chính phủ.
Đề xuất với Quốc hội những cái giải pháp để thông qua việc hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Để có thể giúp cho người ta có những cái thuận lợi, những cái điều kiện thuận lợi ban đầu.
Với vai trò quản lý sử dụng quỹ bảo hiểm y tế hiệu quả, an toàn.
Nhưng phải bảo vệ quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế.
Để giải quyết được vấn đề này, ngành bảo hiểm xã hội sẽ phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Nhằm nâng cao chất lượng phục vụ người bệnh, hoàn thiện các chính sách về bảo hiểm y tế.
Xây dựng gói quyền lợi bảo hiểm y tế phù hợp.
Giả soát ưu tiên đưa vào danh mục quỹ bảo hiểm y tế chi trả đối với các dịch vụ y tế có tính chi phí hiệu quả cao.
Bảo đảm công khai và minh bạch trong quản lý, giám định và thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn nghiệp vụ giám định đối với bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố.
Và các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hình thức lạm dụng bảo hiểm y tế.
Cũng như các trường hợp người bệnh bảo hiểm y tế không được bảo đảm quyền lợi tối đa.
Có làm được như vậy thì mới phát triển bền vững bảo hiểm y tế, đạt mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân theo đúng mục tiêu mà chính phủ đề.